Ngày 3 tháng 4, người phát ngôn của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết, Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi sẽ đến thành phố Kaliningrad của Nga vào ngày 5 tháng 4 để thảo luận về vấn đề an ninh và an toàn hạt nhân tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Ông Grossi đã đến thăm nhà máy Zaporizhzhia vào tuần trước.
Tổng giám đốc IAEA đánh giá tình hình đang phát triển theo chiều hướng tiêu cực hơn khi hoạt động quân sự xung quanh nhà máy này gia tăng trong những tháng gần đây.
IAEA đang nỗ lực thúc đẩy các giải pháp để bảo vệ nhà máy điện hạt nhân lớn nhất ở châu Âu và ngăn ngừa nguy cơ rò rỉ hạt nhân.
Trước đó, ông Grossi cho biết phái đoàn của ông đang cân nhắc giải pháp theo hướng có được các cam kết không tấn công nhà máy hoặc không sử dụng nhà máy này để thực hiện các cuộc tấn công.
Thay vì thúc đẩy kế hoạch thiết lập khu vực phi quân sự do cho rằng có thể khiến tình hình thêm phức tạp.
Zaporizhia là nhà máy điện hạt nhân lớn nhất ở châu Âu với tổng cộng 6 lò phản ứng.
Nhà máy này đã hứng chịu nhiều cuộc pháo kích, gây lo ngại về nguy cơ xảy ra thảm họa hạt nhân.
Nga và Ukraine cáo buộc lẫn nhau về việc pháo kích nhà máy này.